theo đề án hai nghìn năm trăm bảy mươi một ủy ban nhân dân tỉnh hà tĩnh cũng đã có những hướng dẫn và quy hoạch lâu dài nhằm tướng bước ổn định và nâng cao đời sống cho bà con vùng dân tộc

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo đề án 2571, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cũng đã có những hướng dẫn và quy hoạch lâu dài nhằm từng bước ổn định và nâng cao đời sống cho bà con vùng dân tộc.
Là đơn vị trực tiếp giúp đỡ bà con ổn định cuộc sống, những người lính bộ đội Cụ Hồ đã tạo dựng được hình ảnh đẹp, tình cảm gắn bó quân dân nơi bản vùng cao này. Đây là một trong những cái tiêu chí là cái xây nhà ở và kết hợp với khu dân cư kiểu mẫu.
Tạo cái vườn vườn của họ thì đây là để tạo cho họ những cuộc sống ổn định cũng như là phát triển cái vườn đồi cũng như trong các cái quy hoạch các cái vườn nhà ở giãn dân ra. Đây là một bước khởi đầu cũng như để hoàn thành các tiêu chí trong nhà ở của xã Hương Liên cũng như đồng bào dân tộc Chứt, tạo điều kiện cho bà con ổn định cuộc sống và phát triển kinh tế xã hội. Cũng nằm trong chương trình của đề án 2571 của Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh, một khu tái định cư mới giãn dân cho bà con dân tộc Chứt đang gấp rút được hoàn thành, cách bản cũ khoảng 3 km. Về cơ bản, các điều kiện thiết yếu về khu vực sản xuất, giao thông, mặt bằng, nguồn nước đã được đảm bảo.